cảm ơn các bạn đã theo dõi
Tại khu vực Trung Bộ, từ ngày mai khi chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp ở phía Bắc phân tích ở trên.
Thì mưa rông cũng tăng mạnh tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Thời gian mưa tập trung vào lúc chiều tối, trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây giảm đáng kể, cao nhất ngày mai trong ngưỡng là 30 ba mươi ba độ.
Khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận vẫn duy trì có mưa vài nơi.
Với mức nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, do gió mùa Tây Nam vẫn hoạt động yếu.
Nên thời tiết chủ đạo là ngày có nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan có thể đi kèm như rông, sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày biến động không lớn so với những ngày trước đó.
Ở trong khoảng là 28 đến 31 độ ở Tây Nguyên và 30 đến 33 độ tại Nam Bộ.
Đến với Biển Đông, tại cả quần đảo Hoàng Sa.
Và Trường Sa đều phổ biến chỉ có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ.
Nên nhiệt độ tại cả hai khu vực không vượt quá mức 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, gió giật mạnh.
nhiệt độ ngày đêm giao động từ hai mươi sáu ba mươi ba độ